Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Báo Tuổi Trẻ và Tập đoàn Thiên Long tổ chức họp báo phát động chương trình Tri thức trẻ vì giáo dục năm 2000.
Đây là năm thứ tư chương trình được tổ chức với mục đích phát triển các phương pháp giáo dục hiện đại và hiệu quả.
Được triển khai trong giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, chương trình Tri thức trẻ vì giáo dục tìm kiếm các công trình sáng kiến thuộc ba nhóm nội dung.
Đổi mới phương pháp giảng dạy và học tập, sáng chế công cụ phục vụ giảng dạy và học tập, nghiên cứu, công trình nghiên cứu trong lĩnh vực khoa học giáo dục.
Các công trình sáng kiến sẽ được lựa chọn dựa trên tính mới và tính khả thi bởi hội đồng các giám khảo có uy tín trong lĩnh vực giảng dạy, quản lý giáo dục và phản biện xã hội.
chương trình sẽ nhận hồ sơ tham gia từ ngày hai tháng năm đến ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn mười chín
dự kiến lễ trao giải sẽ diễn ra vào ngày mười tháng mười một năm hai nghìn mười chín sau khi kết thúc hoạt động bình chọn online chấm sơ khảo và trung khảo
chương trình sẽ nhận hồ sơ tham gia từ ngày mười tháng mười một đến ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn mười chín sau khi kết thúc hoạt động bình chọn online chấm sơ khảo và trung khảo